Một trong những thách thức hiện nay khi Việt Nam chính thức thực thi các điều khoản cam kết.
Trong Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Đó là hoạt động của tổ chức công đoàn liệu có đáp ứng được yêu cầu của hội nhập.
Liệu có tiếp tục là cầu nối hiệu quả giữa người lao động và doanh nghiệp?
Để giải đáp những thắc mắc này, mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận sau đây tại Hải Dương.
Là một tỉnh có nhiều doanh nghiệp hoạt động, Hải Dương hiện có trên 11 doanh nghiệp.
Thu hút và giải quyết việc làm cho gần 27 vạn lao động.
Đa số các doanh nghiệp đã quan tâm thực hiện tương đối đầy đủ các chế độ chính sách.
Đối với người lao động, kể cả các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Ngay từ khi đi vào hoạt động, chúng tôi đã được tư vấn và thành lập tổ chức công đoàn.
Ở Trung Quốc không có tổ chức công đoàn, do đó chúng tôi tìm hiểu về hoạt động của công đoàn.
Theo quy định của pháp luật nước bạn.
Qua thời gian chúng tôi thấy công đoàn hoạt động khá hiệu quả.
Đem lại cho người lao động niềm tin vào doanh nghiệp chúng tôi hơn.
Khi Việt Nam chính thức thực thi CPTPP, Công đoàn Việt Nam sẽ phải bước vào cuộc cạnh tranh.
Và thu hút đoàn viên công đoàn với tổ chức đại diện người lao động được thành lập ở cơ sở.
Tạo được vị thế độc lập của mình trong mọi hoạt động.
Tuy nhiên, có thể nói, các hoạt động công đoàn vẫn còn nhiều hạn chế.
Chưa đáp ứng được các nhu cầu của người lao động.
Đa số cán bộ công đoàn hoạt động kiêm nhiệm, do đó tính độc lập bị hạn chế.
Nhất là thay mặt người lao động thương lượng với doanh nghiệp.
Do đó, để có thể đứng vững trong tình hình mới, các bộ công đoàn phải thay đổi mạnh mẽ.
Đây là một vấn đề mà rất là khó cho đội ngũ cán bộ công đoàn cơ sở.
Người ta làm công đoàn nhưng lại hưởng lương từ chủ doanh nghiệp.
Chính vì vậy mà rất là nhiều khi là người ta cũng không dám thẳng thắn đấu tranh.
Theo quan điểm của cá nhân tôi thì cái điều mấu chốt là phải tạo được cái sự độc lập cho cán bộ công đoàn cơ sở.
Thực sự ra thì khi mà anh khẳng định vị thế.
Thì hiệu quả đàm phán mới nâng cao được.
Và thứ hai nữa thì khi anh khẳng định được cái vai trò và người lao động.
Người ta nhìn thấy cái vai trò của anh, đáp ứng được lợi ích cho họ, bảo vệ được họ.
Thì lúc bây giờ họ sẽ đặt sự tin tưởng rất là cao.
Có thể nói, trong xu thế hội nhập sâu rộng hiện nay.
Công đoàn, một tổ chức lớn bảo vệ quyền và lợi ích của người lao động.
Cần tự nỗ lực thay đổi để độc lập hơn, hoạt động thực chất hơn.
Tiếp tục là chỗ dựa vững chắc cho người lao động tại các doanh nghiệp.